Lực lượng công an đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy. Thưa quý vị, như thông tin chúng tôi đã đưa liên quan đến vụ ngạt khí tại hầm khai thác vàng trái phép làm 4 người chết tại huyện Nam Giang, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã có văn bản yêu cầu lực lượng chức năng khẩn trương điều tra và làm rõ trách nhiệm cá nhân tổ chức liên quan.
Trong đó có trách nhiệm của cơ quan quản lý địa phương và chủ các hầm khai thác vàng trái phép này.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam cũng xác nhận, qua kiểm tra hiện trường thì việc đào hầm ở khu vực tai nạn đã diễn ra ít nhất là 2 năm.
Điều đáng nói ở đây đó là vị trí đào hầm khá gần trung tâm huyện, nhưng Ủy ban Nhân dân huyện lại khẳng định chưa bao giờ nghe chính quyền cấp dưới báo cáo.
các đồng chí lãnh đạo trong thường trực ủy ban mình nghĩ rồi các mình đến trường mình phát hiện ra những vụ việc đó họ đã khai thác họ đã làm trong thời gian khá dài mà chính quyền phương không phát hiện được và cũng không ai báo cáo cho ủy ban nhân dân huyện từ trước đến bây giờ
Khai thác họ đang làm trong thời gian khá dài mà chính quyền địa phương không phát hiện được và cũng không ai báo cáo cho Ủy ban nhân huyện từ trước đến bây giờ.
Ngay trong ngày hôm qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu lực lượng công an khẩn trương điều tra, sớm có kết luận để xử lý điểm khai thác trái phép dẫn đến chết người theo đúng quy định của pháp luật.
Đến sáng nay ngày 14 tháng 4 đã khoanh vùng được khu vực hầm vàng trái phép. Tuy nhiên, chủ hầm vàng hiện đã bỏ trốn.
Bên cạnh đó, ngoài việc tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ việc an táng cho người bị nạn, Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Nam và chính quyền địa phương phải khẩn trương rà soát toàn bộ hoạt động khai thác khoáng sản trên địa bàn, nhất là các vị trí có biểu hiện khai thác trái phép.
Theo Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đến trưa nay, lực lượng công an cùng các cơ quan chức năng đã vận động đưa trở lại trung tâm giáo dục.
Lao động và dạy nghề thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, 185 đối tượng trong tổng số 447 học viên đã trốn khỏi trung tâm vào đêm ngày 13 tháng 4.
Sáng ngày 14 tháng 4, ông Lê Tuấn Quốc, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã họp nhanh với các cơ quan chức năng để giải quyết vụ việc học viên cai nghiện bỏ trốn.
Ông Lê Tuấn Quốc chỉ đạo Công an tỉnh phối hợp với lực lượng quân sự địa phương tiếp tục chốt chặn các ngả đường, yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội nhanh chóng thông báo danh sách cụ thể những học viên bỏ trốn khỏi địa phương.
Về nơi cư trú để vận động trở lại trung tâm và khẩn trương sửa chữa cơ sở vật chất bị hư hỏng để tiếp nhận lại học viên.
Như ANTV đã đưa tin, vào khoảng 20 giờ 30 phút ngày 13 tháng 4, các học viên tại tổ 4E thuộc trung tâm đã đá cửa rất mạnh.
Mặc dù cán bộ trung tâm đến nhắc nhở, các đối tượng vẫn không chấp hành mà còn phá cửa tràn ra ngoài, dùng gậy gộc, gạch đá tấn công lại cán bộ và phá cửa cho các phòng khác cùng thoát ra.
Sau đó các đối tượng trèo vào đục tường bỏ trốn. Có 447 đối tượng bỏ trốn trên tổng số 578 học viên đang cai nghiện, học tập lao động và học nghề tại trung tâm.
Vụ lộn xộn đã làm cho một cán bộ trung tâm chấn thương do bị đá ném vào đầu, một số tài sản, thiết bị, phương tiện bị đập phá hư hỏng.
Phóng viên ANTV hiện đang có mặt tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để cập nhật những thông tin mới nhất về vụ việc này.
Thông tin chi tiết sẽ có trong bản tin thời sự an ninh phát sóng vào lúc 18 giờ 15 phút ngày hôm nay trên ANTV. Mời quý vị và các bạn tiếp tục đón theo dõi.
Thưa quý vị, theo xác minh ban đầu của cơ quan điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk, hiện số người trên địa bàn tỉnh tham gia vào Liên kết Việt là gần 200 người.
Trong đó đã có 140 người nộp tiền, nhưng chưa thể biết chính xác số tiền Liên Kết Việt lừa đảo là bao nhiêu.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị đang tiếp tục tiến hành điều tra theo ủy thác của Bộ Công an.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Liên kết Sản xuất Thương mại Việt Nam, gọi tắt là Liên kết Việt.
Đại tá Cao Thành Vinh, trưởng phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, hiện có tất cả 140 người đã tham gia nộp tiền vào văn phòng công ty Liên kết Việt tại Đắk Lắk.
Hình thức mà người dân tại Đắk Lắk tham gia vào Liên kết Việt là chỉ cần bỏ ra số tiền hơn 8 triệu đồng mua một mã sản phẩm, thực phẩm chức năng đông trùng hạ thảo, máy khử độc ozone, thuốc bổ xương khớp.
Thì sẽ được ký kết hợp đồng và trở thành một mắt xích trong chuỗi bán hàng đa cấp.
Với số tiền trên, chỉ sau 5 năm sẽ được hưởng 449 triệu đồng tiền hoa hồng, lãi và thưởng.
Nếu mời thêm được một người tham gia, công ty sẽ trả hoa hồng 8%. Mời càng nhiều người tham gia, số tiền hoa hồng càng lớn hơn.
Trụ sở chi nhánh của Liên kết Việt tại Đắk Lắk được đóng trên đường Thăng Long, thành phố Buôn Ma Thuột, nhưng đã giải thể từ năm 2000.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đề nghị những ai là nạn nhân của Liên kết Việt thì đến trình báo với cơ quan điều tra tại địa chỉ số 58 Nguyễn Tất Thành, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột để phục vụ công tác điều tra.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vĩnh Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
4 tháng tiếp tục điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đối với Phạm Văn Dũng, trú tại xã Quang Sơn, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, lợi dụng mối quen biết với ông Lại Hồng Tuấn, trú tại phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên, Phạm Văn Dũng đã thuê một chiếc xe ô tô tự lái trị giá 220 triệu đồng với thời hạn 10 ngày.
Hai bên thỏa thuận giá thuê xe là 500.000 đồng một ngày.
Hết thời hạn thuê xe, ông Tuấn liên hệ với Dũng để lấy xe nhưng Dũng đề nghị thuê thêm. Một thời gian sau, Dũng nói với ông Tuấn là do thiếu tiền và nợ nần nên Dũng đã đem cầm cố chiếc xe trên.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cho biết đã điều tra làm rõ và xác định được đối tượng vận chuyển trái phép 0,5 kg ma túy trên xe khách chạy tuyến Móng Cái Thanh Hóa bị tạm giữ vào chiều ngày hôm qua.
Đối tượng vận chuyển ma túy là Lê Xuân Hòa, sinh năm 1992, trú tại phường Đông Mai, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Trước đó vào lúc 13 giờ 45 phút ngày 13 tháng 4, tại trạm kiểm soát liên hợp km số 15 bến tàu Dân Tiến, thành phố Móng Cái, xe khách mang biển kiểm soát 36B 01805 chạy tuyến Móng Cái Thanh Hóa cùng 32 hành khách bị lực lượng chức năng tạm giữ vì phát hiện trên xe có một chiếc ba lô, bên trong có chứa một đôi giày giấu 0,5 kg ma túy đá.
Lái xe, phụ xe và 32 hành khách đều khai nhận không biết về chiếc ba lô này nên cơ quan công an đã tạm giữ toàn bộ người và xe.
Vào rạng sáng ngày 14 tháng 4, Công an thành phố Móng Cái đã làm rõ chiếc ba lô chứa chất tinh thể màu trắng là của đối tượng Lê Xuân Hòa.
Hòa khai nhận mua số ma túy đá trên tại Đông Hưng, Trung Quốc, sau đó vận chuyển về Quảng Yên để tiêu thụ.
Công an thành phố Móng Cái đã ra lệnh bắt khẩn cấp Lê Xuân Hòa về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát
Điều tra công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giam nhóm 6 đối tượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng gồm Phan Thanh Lân, Nguyễn Đặng Minh Quân, Lê Tấn Đạt, Đoàn Nhật Vũ, Đặng Thành Công và Ngô Văn Quốc đều tạm trú tại thị xã Thuận An và thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận khoảng 2 tháng trước do đánh bài thua hết tiền nên anh Trần Võ Thái Phong, 20 tuổi, đã vay nóng của Lân 6 triệu đồng.
Sau đó Phong chỉ trả được hơn 1 triệu. Gần đây Lân gọi điện nhắn tin đòi nợ nhiều lần nhưng Phong khất lần.
Tối ngày 9 tháng 4, Lân đã cùng Quân đến nhà Phong ở khu phố Bình Minh 1, phường Dĩ An để đòi nợ.
Đến nơi do Phong vắng nhà nên Lân và Quân được anh Võ Trung Giang là cậu của Phong mời vào nói chuyện.
Trong lúc nói chuyện hai bên đã xảy ra xô xát, Lân gọi thêm Vũ, Quốc, Đạt và Công mang theo mã tấu xông vào nhà chém anh Giang.
Anh Võ Trung Cường là chú của Phong và bà Hồ Thị Dân là bà nội của Phong bị thương nặng.
Trước khi bỏ đi, Lân và đồng bọn dùng chai xăng ném lên mái nhà của các nạn nhân gây thủng một lỗ lớn trên mái nhà. Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Vào khoảng 20 giờ ngày hôm qua đã xảy ra một vụ án nghiêm trọng tại tổ dân phố Srenyak tại thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Nạn nhân là Lý Dương Quý, sinh năm 1990, thường trú tại xã Tân Văn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Theo thông tin ban đầu, Lý Dương Quý và Chu Đức Hiệu sinh năm 1997, cùng trú tại xã Phi Tô.
Huyện Lâm Hà phát sinh mâu thuẫn do cùng có tình cảm với một người.
Vào tối ngày 13 tháng 4, Quý và Hiệu hẹn nhau đến đoạn đường phía sau Ủy ban nhân dân huyện Lâm Hà.
Thuộc địa phận tổ dân phố Sranh Nhắc, thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà để giải quyết bằng cách đánh nhau.
Nhân chứng cho biết sau khi gặp nhau tại điểm hẹn, hai thanh niên đã lao vào đánh nhau và dùng hung khí là dao Thái Lan đâm nhau.
Hậu quả, Quý đã tử vong tại chỗ, Hiệu bị thương nặng, được đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Công an Hải Phòng cho biết vào ngày 9 tháng 4 vừa. Biệt nguy hiểm như tố lốc, lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Nên ngay từ bây giờ, người dân khu vực này nên lưu ý và có biện pháp phòng tránh giảm thiểu những thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra.
Các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới sẽ có thời kỳ nắng nóng đỉnh điểm của miền tại đây.
Do ảnh hưởng kết hợp của hiệu ứng phơn nên toàn khu vực sẽ có nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất đồng loạt tăng lên là 35 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây tiếp tục duy trì ngưỡng là 39 đến 41 độ nên nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng với nhiệt độ trong ngày là từ 32 đến 34 độ.
Riêng tại phía Bắc, tại các tỉnh từ Quảng Ngãi, Bình Định và Phú Yên có nắng nóng với nhiệt độ cao đạt ở mức là 36 đến 38 độ. Khu vực Tây Nguyên.
Trời mây thay đổi, có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 34 đến 37 độ.
Một vài nơi cá biệt như là Ayunpa của Gia Lai còn có thể cao mức là 38 độ.
Về chiều tối, khu vực này sẽ có mưa rào và dông vài nơi, cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Nắng nóng cũng là thời tiết chủ đạo chi phối thời tiết các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Cũng như là tại khu vực miền Tây thì nhiệt độ sẽ phổ biến là từ 34 đến 37 độ.
Trời vẫn tiếp tục không có mưa.
Về đêm, nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn là từ
24 đến 26 độ. Bản tin 113 online cập nhật đến đây là.